Tối qua 14 tháng 12 tại Trà Vinh, Tổng công ty Phát điện 1, Công ty Nhiệt điện Duyên Hải.
Phối hợp với Tổng Công ty Đông Bắc tổ chức chương trình văn nghệ Nghĩa tỉnh Duyên Hải.
Chương trình có ý nghĩa chính trị xã hội sâu sắc nhằm thể hiện sự quan tâm của ngành điện.
Đến các đối tượng gia đình chính sách, học sinh, sinh viên nghèo, thể hiện truyền thống.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam đối với các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng.
Cũng như chia sẻ giúp đỡ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Dân Thành, xã Đông Hải.
Đồng thời giúp đỡ cho thanh niên học sinh, sinh viên nghèo yên tâm học tập.
Hạn chế số học sinh sinh viên nghèo bỏ học giữa chừng.
Và động viên cổ vũ các em có tinh thần hăng hái trong học tập.
Ra sức phấn đấu cùng nhau thi đua để học tập tốt hơn.
Năm nay chương trình đã trao tặng 260 suất quà, 80 phần quà cho các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các gia đình chính sách và 180 phần quà cho học sinh sinh viên nghèo vượt khó.
Với tổng giá trị học bổng và phần quà là hơn 280 triệu đồng.
Năm nay cũng là năm thứ 5 chương trình Nghĩa tình Duyên Hải được tổ chức.